Chuyển sang một số tin tức về an ninh trật tự cập nhật.
Ngày hôm nay, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Tây Ninh đã tạm giữ hình sự Lê Minh Tá.
Sinh năm 1992, trú tại phường Gia Lộc, thị xã Trảng Bàng về hành vi giết người.
Tại cơ quan công an, đối tượng Lê Minh Tá thừa nhận hành vi giết người của mình và cho biết.
Trước khi gây án, Tá đã hai lần đến chỗ nạn nhân để massage.
Do thiếu tiền nên cả hai đã xảy ra cự cãi.
Trong lúc xô xát, Tá đã lấy ống sắt đánh, dùng tay bóp cổ nhưng nạn nhân chống trả kêu cứu.
Lo sợ bị phát giác, Tá dùng kéo đâm nạn nhân đến chết tại chỗ.
Sau khi gây án, Tá mang các công cụ gây án đi nơi khác vứt và bỏ trốn đến khi bị công an phát hiện bắt giữ.